Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên biên giới hoạt động rất tinh vi vừa bị công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội triệt phá thành công.
Đây là đường dây khép kín, các đối tượng tham gia đường dây này rất liều lĩnh, vận chuyển số lượng lớn ma túy từ biên giới về Việt Nam để tiêu thụ.
Theo tài liệu điều tra vào khoảng đầu tháng 2, các trinh sát công an quận Long Biên đã phát hiện một nhóm đối tượng ở huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Thường xuyên thuê nhà ở địa bàn quận Long Biên, có biểu hiện hoạt động mua bán trái phép chân ma túy.
Công an quận Long Biên đã xác lập chuyên án để tập trung lực lượng, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh với đường dây tội phạm này.
Theo đó vào khoảng 2 giờ 50 phút ngày 6 tháng 4, tại tổ 16 phường Thạch Bàn, Công an quận Long Biên đã tiến hành bắt giữ đối tượng Trá A Sùng, sinh năm
Trú tại xã Nậm Lịch, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên. Khi Sùng vừa xuống xe khách, thu giữ trong ba lô của Sùng 16 bánh heroin.
Tiếp tục mở rộng chuyên án, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng Hờ A Già, sinh năm 1998, trú tại huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Hờ A Già là một mắt xích chính trong đường dây ma túy này.
Tất cả đầu số ma túy được lấy từ một đối tượng người nước ngoài bên kia biên giới và chuyên án vẫn đang được điều tra mở rộng.
Còn tại Đồng Nai, một đối tượng người nước ngoài bị bắt giữ khi đang mua bán gần 1 kg từ thành phố Hồ Chí Minh mang xuống Đồng Nai bán kiếm lời.
Đó là đối tượng Ogiachi Kingsley, 32 tuổi, quốc tịch Nigeria, trú tại quận Gò Vấp, tp hcm.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Các phòng nghiệp vụ và tổ 161 công an tỉnh Đồng Nai bắt quả tăng đối tượng đang mang một gói ma túy có khối lượng gần 1 kg đi bán tại thành phố Biên Hòa.
Khi đi đến khu phố 2 phường Thống Nhất tp Biên Hòa thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý nghiêm đối tượng theo quy định của pháp luật.
Với hành vi nhận hối lộ liên quan tới lĩnh vực đất đai, Vũ Trí Hữu, giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Đạ Huoai, văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Lâm Đồng.
Vừa bị công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam.
Vũ Trí Hữu bị khởi tố vì những sai phạm trên lĩnh vực đất đai trong giai đoạn làm giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Bảo Lâm.
Trong thời gian này, Hữu đã cấu kết làm sai lệch nhiều hồ sơ đăng ký tách thửa, biến động trong cấp đổi và cập nhật đường giao thông.
Hữu đã nhận hối lộ của một số người dân đến thực hiện các thủ tục liên quan đến đất đai.
Lực lượng chức năng đã tiến hành khám xét nhà riêng của Vũ Chí Hữu trên đường Huỳnh Thúc Kháng, phường 2, thành phố Bảo Lộc.
Vào ngày 6 tháng 7, Công an thành phố Cao Bằng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ba đối tượng gồm Bùi Văn Hiệp, Đặng Tuấn Hoàng và Nông Thu Hương vì đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Những sai phạm của ba đối tượng trên xảy ra trong thời gian Bùi Văn Hiệp còn là Chủ tịch UBND phường Sông Bằng kiêm tổ trưởng tổ quản lý chợ tạm Sông Bằng.
Đặng Tuấn Hoàng và Nông Thu Hương đều là công chức địa chính phường Sông Bằng, kiêm thành viên tổ quản lý chợ tạm Sông Bằng.
Trong quá trình điều tra, cơ quan công an thành phố Cao Bằng phát hiện trong thời gian công tác tại tổ quản lý chợ tạm sông Bằng từ tháng 11 năm 2020 đến đầu tháng 7 năm 2023.
Ba đối tượng trên đã vi phạm các quy định trong công tác quản lý nhà nước, không thực hiện đúng theo các chủ trương mà chính quyền địa phương đã ban hành, vi phạm nguyên tắc quản lý tài chính, gây thất thoát tài sản của nhà nước.
Vào ngày 5 tháng 7 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Bùi Văn Hiệp.
Đồng thời áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Đặng Tuấn Hoàng và Nông Thu Hương, vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, tin vào hình ảnh chuyển tiền thành công qua màn hình điện thoại, nhiều người không hề biết rằng đó là chiêu trò của các đối tượng lừa đảo lợi dụng hình thức thanh toán không tiền mặt.
Vì thiếu cảnh giác và cẩn thận đã có nhiều người trở thành nạn nhân.
Đặc biệt là khi phương thức thanh toán trực tuyến đang phổ biến như hiện nay.
Chị Nhật Trâm, tiểu thương chợ Đống Đa, thành phố Đà Nẵng.
Cách đây không lâu, một đối tượng đã đến mua hàng và yêu cầu thanh toán bằng hình thức quét mã QR.
Trong thời gian ngắn giao dịch, đối tượng báo chuyển khoản thành công thể hiện qua hình ảnh chụp biên lai ngân hàng.
Kiểm tra tài khoản, chị Trâm không thấy bất kỳ khoản tiền nào được chuyển đến.
Nghi ngờ lừa đảo, chị yêu cầu trả tiền mặt.
Thế nhưng đối tượng biện hộ bằng lý.
Do chuyển khoản nhầm và nhanh chóng rời đi.
Tuy chưa mất hàng nhưng đây cũng là một bài học cảnh giác với chị.
Để cái mà tránh lừa đảo qua cái thanh toán không tiền mặt thì thứ nhất là tiền phải về với ngân hàng của mình.
Mình nên sử dụng wifi hoặc là 4G để mình nhận giao dịch xong rồi mình hãy giao hàng cho khách hàng.
Bởi vì thật sự là không thể tin ai được cả.
Kể cả món đồ đó lớn hay nhỏ gì, nó cũng là công sức và mồ hôi của mình.
câu chuyện trên là bài học cảnh tĩnh cho rất nhiều người
Rất nhiều tiểu thương, chủ cơ sở kinh doanh.
Hiện nay đối tượng lợi dụng tâm lý bất cẩn, thiếu cảnh giác của người bán hàng.
Chỉ cần chụp ảnh chuyển tiền thành công là có thể ra về.
Chứ không cần đợi đến khi tiền về tài khoản.
Đặc biệt lúc đông người mua bán, đối tượng càng dễ dàng thực hiện hành vi lừa đảo.
Cứ gửi cái app qua, à tôi đã thanh toán rồi.
Thì cho bà con tiểu thương, thì bà con tiểu thương đông quá thì cứ nghĩ à đã thanh toán cho mình rồi.
Nhưng vô tình thì đối tượng này là chưa thanh toán và đã lừa có hành vi là chiếm đoạt tài sản của bà con, làm cho gây thiệt hại đến tài sản đối với bà con tiểu thương.
Hướng dẫn bà con để nhận biết trong quá trình thanh toán điện tử online.
Thì trong cái tài khoản ví của mình là phải có cái tin nhắn để khi nhận diện cái tài khoản nó vào tài khoản của mình chính thức.
Rồi thì mình mới được là giao hàng hóa cho khách hàng.
Bên cạnh phương thức lừa đảo qua lệnh chuyển tiền giả, đối tượng còn sử dụng các thủ đoạn khác như lợi dụng khách hàng đang sử dụng ví điện tử Momo, Bayo để tạo website mạo danh nhà cung cấp, đăng tải câu hỏi để khách hàng lộ thông tin tài khoản hay giả vờ chuyển nhầm tiền.
Sau đó tạo trang có giao diện giống ngân hàng, hướng dẫn click vào link, đánh cắp thông tin và chiếm đoạt tiền.
Quan trọng nhất là bảo mật thông tin của tài khoản đó.
Thứ nhất là cái thông tin liên quan đến cá nhân của người dân.
Thứ hai là các thông tin liên quan đến mã OTP được kết nối với lại số điện thoại của người dân.
Và Phòng An ninh mạng, phòng chống tội phạm công nghệ cao cũng khuyến cáo người dân là quá trình mà sử dụng các trang web không có truy cập vào các đường link lạ cũng như là vào các mã QR code lạ.
Rồi đang đưa các thông tin cá nhân của mình lên các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Các thông tin đó thì các đối tượng lợi dụng vô các thông tin đó để có thể là tra soát, lấy cái cắp thông tin từ tài khoản ngân hàng.
Trước những vụ việc xảy ra, tiểu thương chủ cơ sở kinh doanh cần nâng cao cảnh giác và tìm hiểu rõ phương thức thủ đoạn của đối tượng để tránh trở thành nạn nhân của lừa đảo.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 6 tháng 7 tại họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao, phóng viên đề nghị cho biết về thông tin công ty tổ chức đêm nhạc của nhóm Blackpink đăng bản đồ lưỡi bò cũng như là việc phim Barbie bị cấm chiếu với lý do tương tự.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết các cơ quan chức năng của Việt Nam.
Đang tiến hành xác minh. Liên quan đến việc cấm chiếu phim Barbie tại Việt Nam.
Bà Phạm Thu Hằng nhấn mạnh, quan điểm của Việt Nam về yêu sách đường chín đoạn là rõ ràng nhất quán và đã được nói rõ rất nhiều lần.
Việc quảng bá, sử dụng các sản phẩm, ấn phẩm có đường chín đoạn tại Việt Nam là vi phạm các quy định của Việt Nam và không được chấp nhận.
Bà Hằng cho hay vụ việc này báo chí đã có thông tin cũng như thông tin về các biện pháp xử lý của các cơ quan chức năng Việt Nam theo đúng quy định của pháp luật Việt Nam.
Những ngày qua, Công an phường 24 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh liên tục cắt cử cán bộ chiến sĩ phối hợp với lực lượng dân quân tự vệ bảo vệ khu phố.
Tuần tra túc trực 24 trên 24 tại khu vực có nguy cơ sạt lở cao ở bờ kè kênh Thanh Đa để bảo vệ an toàn và hỗ trợ người dân khi có sự cố xảy ra.
Trong cao điểm mùa mưa và triều cường xảy ra thường xuyên đã khiến một đoạn bờ kè kênh Thanh Đa, đoạn thuộc phường 25 quận Bình Thạnh.
Dài khoảng 120 m bị sụt lún sạt lở. 15 hộ dân bị ảnh hưởng phải khẩn trương di dời vật dụng, dọn nhà ra khỏi khu vực sạt lở để đảm bảo an toàn. Nghe ở đằng kia nó lún cả là đây mình gục gịch rồi, là sợ rồi, cho nên ngủ cũng không có yên nữa. Mà một đêm dậy cái là nó.
Khác liền. Cái tối nè mới hồi chiều đây là chưa có gì hết mà giờ ngủ dậy là thấy nó dày à, cứ lún từ từ vậy. Mà đêm lên, đêm một đêm là tới sáng là nó khác, khác biệt, lún lẹ lắm. Cứ nó mưa xuống là bắt đầu nó rút, nó lở.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo sạt lở, Công an phường 25 đã tăng cường lực lượng có mặt tại khu vực này để hỗ trợ người dân sơ tán đến địa điểm an toàn.
Đồng thời chia hành nhiều điểm chốt chặn, tuần tra theo dõi, đánh giá tình hình và cảnh báo nguy hiểm tại tuyến kè Thanh Đa.
Túc trực xuyên đêm để đảm bảo không có sự cố bất ngờ xảy ra.
Chốt chặn 24/24 và đảm bảo về cái.
Công tác tuần tra xung quanh tất cả những khu vực hiện nay đang có dấu hiệu sạt lở nhằm đảm bảo tài sản cho người dân không bị mất cắp.
Và đảm bảo tính mạng, không để người dân để xảy ra những cái sự cố đáng tiếc.
Hiện tại, Ủy ban nhân dân quận Bình Thạnh đã thực hiện các biện pháp di dời để người dân khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn.
Qua rà soát, nhân khẩu trong khu vực sạt lở bao gồm 15 hộ dân, 79 nhân khẩu.
Trong đó có 7 căn 35 nhân khẩu di dời theo sự chỉ đạo.
Và 8 căn 44 nhân khẩu tự di dời theo nguyện vọng cá nhân.
Trong những ngày vừa qua, đặc biệt là khi đêm xuống, tổ công tác của công an phường 25 đều đặn tuần tra đến sáng sớm hôm sau.
Chính sự xuất hiện liên tục của các chiến sĩ công an với tinh thần hết lòng vì nhân dân phục vụ đã đem lại sự an tâm an toàn cho người dân.
Kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân, trong sáng nay, đoàn công tác Bộ Công an khu vực phía Nam.
Do Thiếu tướng Cao Đăng Hưng, Phó Chánh Văn phòng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã tổ chức về nguồn khu di tích căn cứ Trung ương Cục miền Nam tại Tây Ninh.
Đoàn gồm đại diện lãnh đạo các đơn vị lực lượng an ninh thuộc Bộ Công an khu vực phía Nam.
Cùng với đại diện Công an tỉnh Tây Ninh, Công an huyện Tân Biên, Tây Ninh.
Đã viếng Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia đồi 82 Tây Ninh, nơi yên giấc của gần 14.000 liệt sĩ từ khắp mọi miền Tổ quốc.
Đoàn cũng đã tới dân hương, dân hoa tại khu di tích Tiểu ban Bảo vệ Chính trị.
Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam, một trong những đơn vị mũi nhọn của an ninh miền Nam.
Đoàn đã đi tham quan khu di tích, nhà truyền thống, tưởng nhớ các thế hệ cha anh đã sống.
Chiến đấu và lập nên nhiều chiến công hiển hách của lực lượng an ninh nhân dân.
Chuyến về nguồn diễn ra trong không khí trang trọng, ý nghĩa, góp phần giáo dục cán bộ.
Chiến sĩ lực lượng an ninh nhân dân nhận thức sâu sắc hơn về truyền thống cách mạng của thế hệ cha anh.
Niềm tự hào, truyền thống vẻ vang của lực lượng, từ đó không ngừng tu dưỡng, rèn luyện.
Nêu cao bản lĩnh chính trị, tinh thần trách nhiệm, thực hiện hiệu quả các mặt công tác.
Theo Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm, Nghị quyết 98 vừa được Quốc hội thông qua sẽ giúp thành phố.
Tháo gỡ một số dự án BT ký hợp đồng trước ngày luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư PPP có hiệu lực.
Theo đó, dự án Vành đai 2 tại thành phố Hồ Chí Minh được quy hoạch cách đây hơn 15 năm.
Với tổng chiều dài khoảng 64 km. Tuy nhiên, đến nay vẫn còn 14 km chưa hoàn thành, bao gồm có 4 đoạn.
Đoạn 1 từ cầu Phú Hữu đến xa lộ Hà Nội dài 3,5 km, rộng 67 m cho 6 làn xe.
Đoạn 2 từ xa lộ Hà Nội đến đường Phạm Văn Đồng dài 2,5 km.
Đoạn 3 từ đường Phạm Văn Đồng đến nút giao thông Gò Dưa, theo hình thức đối tác công tư, hợp đồng BT.
Còn đoạn 4 từ quốc lộ 1 đến đường Nguyễn Văn Linh, quận Bình Tân, huyện Bình Chánh vẫn chưa.
Cân đối được vốn đầu tư.
Theo Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông tp Hcm, suốt 10 năm qua.
Thành phố Hồ Chí Minh luôn đặt mục tiêu khép kín vành đai 2 nhưng lại mất nhiều thời gian chọn lựa phương thức đầu tư.
Trước đây có giai đoạn thực hiện theo hình thức BT, xây dựng, chuyển giao.
Nhưng kể từ khi có luật đầu tư công mới, hình thức này không còn phù hợp nữa.
Do đó, với việc Nghị quyết 98 cho phép thí điểm các cơ chế đặc thù với Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ giúp thành phố tháo gỡ được một số dự án này.
Nhiều quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực đẩy mạnh tuyên truyền, xử lý vi phạm.
Lập lại trật tự đô thị, chấn chỉnh tình trạng lấn chiếm vỉa hè lòng lề đường.
Nhằm đảm bảo an toàn giao thông và mỹ quan đô thị.
Điểm giữ xe tại khu vực bệnh viện Bình Dân, bệnh viện Mắt là hai trong số các trọng điểm nhức nhối.
Về tình trạng chiếm dụng vỉa hè tồn tại suốt nhiều năm ở địa bàn quận 3 thành phố Hồ Chí Minh.
điểm giữ xe tại khu vực bệnh viện bình dân bệnh viện mắc là hai trong số các trọng điểm nhất nhối